Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm Hos vừa có công văn gửi công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Mã chứng khoán là FLC về khả năng cổ phiếu của doanh nghiệp này bị đình chỉ giao dịch.
Theo đó, HOSE sẽ thực hiện xử lý nâng lên diện đình chỉ giao dịch đối với cổ phiếu FLC.
Theo quy định hiện hành nếu công ty này tiếp tục vi phạm về công bố thông tin.
Đến ngày 15 tháng 8 thì công ty cổ phần tập đoàn FLC vẫn chưa họp đại hội đồng cổ đông.
Thường niên quá 6 tháng kể từ ngày kết thúc năm tài chính 2023.
Chưa công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm hai nghìn.
Chưa chọn được đơn vị kiểm toán báo cáo tài chính năm nay.